Bộ Thông tin và Truyền thông vừa tổ chức hội thảo góp ý xây dựng Bộ Quy tắc ứng xử trên mạng xã hội.
Cho các nhà cung cấp dịch vụ và người sử dụng mạng xã hội, hướng tới xây dựng môi trường lành mạnh, an toàn tại Việt Nam.
Mục tiêu của Bộ Quy tắc ứng xử là thúc đẩy tác động tích cực của mạng xã hội, hạn chế tối đa tác động tiêu cực.
Ngăn ngừa có hiệu quả mặt trái lan truyền thông tin xấu độc trên mạng.
Các diễn giả khẳng định sự cần thiết ban hành một bộ quy tắc ứng xử cho từng cơ quan tổ chức.
Theo đó, đối với các nhà cung cấp dịch vụ mạng xã hội, cần ban hành và công khai các biện pháp phát hiện.
Thông báo và phối hợp với các cơ quan hữu quan để xử lý, ngăn chặn và đấu tranh loại bỏ các nội dung thông tin xấu độc.
Các tin đồn gây ảnh hưởng tiêu cực, tôn trọng quyền được bảo vệ thông tin của người sử dụng.
Không cung cấp thông tin của người sử dụng cho bên thứ ba khi chưa được sự cho phép của chủ thể thông tin.
Bộ quy tắc cũng yêu cầu người sử dụng không được lạm dụng chức vụ quyền hạn khi ứng xử trên mạng xã hội.
Ứng xử thuận chiều với thông tin xấu độc, tin đồn ảnh hưởng tiêu cực.
Ứng xử trên mạng xã hội trái với chuẩn mực đạo đức công vụ và đạo đức nghề nghiệp.
Cung cấp thông tin nội bộ liên quan đến các cá nhân tổ chức mà do vị trí công tác của mình có được.
Khi chưa được ủy quyền bởi cơ quan có thẩm quyền.
Bên cạnh đó cần tăng cường biện pháp truyền thông về bộ quy tắc đến người sử dụng.
Để xây dựng môi trường mạng lành mạnh, an toàn cho người sử dụng.